Hàng chục nghìn người dân Israel tiếp tục xuống đường trong ngày cuối tuần thứ năm liên tiếp.
Để phản đối kế hoạch cải cách tư pháp của chính phủ do Thủ tướng Benjamin Netanyahu đứng đầu.
Tại thành phố Tel Aviv, khoảng 60.000 người đã tập trung ở đường Kaplan, nơi đặt khu nhà phức hợp của chính phủ.
Kêu gọi Thủ tướng Netanyahu ngừng thực hiện các kế hoạch cải cách tư pháp được cho đi ngược tiến trình dân chủ hóa.
Như can thiệp vào công việc của tòa án tối cao hay phân biệt người đồng giới.
Trong khi đó, khoảng 10.000 người khác cũng xuống đường biểu tình ở thành phố Haifa, miền Bắc của Israel.
Không chỉ người dân, đại diện các giới như luật sư, doanh nghiệp, báo chí, sinh viên cũng đã tổ chức nhiều cuộc biểu tình riêng để phản đối cải cách tư pháp.
Trước đó vào hôm 3 tháng 2, Tổng thống Israel đã đề xuất tạm hoãn 2 tuần đối với tiến trình cải cách tư pháp ở nước này.
Và tiến hành tham vấn với các bên nhằm nỗ lực ngăn chặn một cuộc khủng hoảng hiến pháp lịch sử và sự rạn nứt ngày càng sâu sắc trong nội bộ quốc gia.